Dị dạng mạch máu não là căn bệnh nguy hiểm có thể dẫn đến vỡ mạch gây đột quỵ, động kinh co giật.
Và để giúp người dân phòng tránh bệnh này thì mới đây, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã tổ chức khám và tư vấn miễn phí dị dạng mạch máu não.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trong thời gian gần đây tiếp nhận khá nhiều bệnh nhân bị phình mạch não do dị dạng mạch não với triệu chứng rất nặng, nguy cơ gây tử vong cao.
Các bác sĩ cho biết có từ 3 đến 5% dân số bị phình mạch não, đây là một tỷ lệ không nhỏ.
Bệnh gây ra nhiều vấn đề ảnh hưởng đến sức khỏe, trong đó biến chứng phổ biến nhất là vỡ mạch dẫn đến đột quỵ hoặc gây ra áp suất chèn ép não tạo thành động kinh, co giật.
Tuy nhiên, triệu chứng của dị dạng mạch máu não thường rất ít, khó nhận biết. Phần lớn trường hợp vào viện là khi vỡ phình mạch não mới phát hiện mình mắc bệnh.
Do vậy, người dân khi có các triệu chứng như yếu, tê bì nửa người, mờ mắt, sụt mi, co giật, cần tới ngay các cơ sở y tế để thăm khám. Việc phát hiện sớm sẽ tránh những biến chứng nguy hiểm.